Trước những thông tin nhiều chiều về việc giải ngân hỗ trợ các đối tượng bị ảnh hưởng trong vụ cháy trung cư mini ở phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội Nguyễn Sĩ Trường cho biết, tổng số tiền tiếp nhận ủng hộ từ ngày xảy ra vụ cháy ngày 12 tháng 9 cho tới khi dừng vận động là ngày 16 tháng 10 là hơn 130 tỷ đồng và đang được quản lý đúng quy định tài chính.
Quan điểm của thành phố là hỗ trợ kịp thời, đã hỗ trợ ngay sau khi xảy ra cháy, giúp người bị nạn phục hồi, tái thiết, ổn định cuộc sống lâu dài, công khai, công bằng, minh bạch, đúng đối tượng, đúng quy định của pháp luật và không để xảy ra trục lợi.
Theo ông Nguyễn Sĩ Trường, về công tác hỗ trợ ban đầu, ngay sau khi vụ cháy xảy ra, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội đã giao Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Ban vận động quận Thanh Xuân kêu gọi vận động tiếp nhận và hỗ trợ các nạn nhân.
Đặc biệt, ngay sau khi nhận được đề xuất phương án hỗ trợ của quận Thanh Xuân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội đã xin ý kiến của một số cơ quan liên quan để đảm bảo tính khách quan, toàn diện, phù hợp và tránh phát sinh những tình huống pháp lý sau khi trao hỗ trợ.
dự kiến phương án hỗ trợ sẽ được công bố vào ngày sáu tháng mười một